Thông tin quan trọng tại ổ dịch ở Tây An, Trung Quốc.
Địa phương 13 triệu dân này đang là điểm nóng của dịch COVID-19 ở Trung Quốc và bước vào ngày phong tỏa thứ năm.
Đường phố, các tòa nhà và kể cả không gian mở ở Tây An đã được phun khử khuẩn toàn diện.
Đây là một phần trong nỗ lực của chính quyền Bắc Kinh nhằm kiểm soát ổ dịch đang bùng phát ở thành phố 13 triệu dân này.
Cư dân thành phố chỉ nhận được thông báo vài tiếng trước thời điểm phun khử khuẩn diện rộng, bắt đầu từ 6 giờ tối ngày 26 tháng 12.
Nhằm thực hiện mục tiêu mà nhà chức trách cho rằng tăng cường hơn nữa các biện pháp ngăn chặn, kiểm soát dịch bệnh, bảo vệ hiệu quả sức khỏe và an toàn của người dân.
Người dân được yêu cầu ở yên trong nhà, đóng kín cửa trong thời gian phun khử khuẩn.
Không phơi đồ ngoài ban công, tránh sờ vào bề mặt tòa nhà cũng như cây cảnh, rửa tay nếu có tiếp xúc trực tiếp với bề mặt.
Nhiều đoạn video phát trực tiếp chiếu cảnh nhân viên trong bộ đồ bảo hộ phun khử khuẩn hệ thống tàu điện ngầm.
Các tuyến đường phố, lối ra vào các tòa nhà và thậm chí là cả không gian ngoài trời.
Biện pháp mạnh tay này tiếp tục được tăng cường trong ngày 27 tháng 12.
Khi Tây An triển khai vòng xét nghiệm diện rộng lần thứ tư, áp dụng biện pháp hạn chế tăng cường.
Trong bối cảnh mà nhà chức trách nhận định rằng ổ dịch trong thành phố diễn biến phức tạp.
Số ca lây nhiễm cộng đồng có thể còn đứng ở mức cao trong một vài ngày tới đây.
Toàn thành phố Tây An đã chính thức thực hiện phong tỏa nghiêm ngặt kể từ ngày 23 tháng 12.
Người dân được lệnh ở yên trong nhà.
Mỗi hộ gia đình chỉ được phép cắt cử một thành viên đi mua đồ thiết yếu 2 ngày một lần.
Việc ra vào thành phố bị hạn chế tối đa, chỉ áp dụng với một số trường hợp ngoại lệ, khẩn cấp.
Phải có giấy phép của nhà chức trách.
Hoặc chủ sử dụng lao động.
Nguồn lây ổ dịch tại Tây An được cho là từ du khách từ Pakistan nhập cảnh vào thành phố.
Nhưng hiện các chuyên gia y tế chưa thể xác lập rõ nét chuỗi lây nhiễm đối với một số trường hợp mắc COVID-19 mới nhất.
Ngầm cho thấy nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng ở Tây An đã tới ngưỡng báo động.
Thưa quý vị và các bạn, ổ dịch tại thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây, Trung Quốc vẫn diễn biến phức tạp.
Khi số ca mắc mới vẫn đang tăng lên.
Một điều đáng nói, các chuyên gia vẫn chưa.
Xác lập được rõ nét chuỗi lây tại đây, nên trong những ngày tới, dịch bệnh vẫn sẽ diễn biến xấu tại đây.